Trong lúc làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai đã phát hiện và cứu vớt được hai thiếu nữ bị nước lũ cuốn trôi trên sông Hồng vào khu vực suối thuộc xã Đồng Tuyển, thành phố Lào Cai.
Do trời mưa to đã gây ra lũ cục bộ trên suối Đồng Tuyển, thành phố Lào Cai. Nước mưa đã tràn qua đường khiến chị Nguyễn Thị Hoa, trú tại phường Nam Cường, thành phố Lào Cai, đang điều khiển xe gắn máy bị nước cuốn trôi.
Ngay sau khi nhận được thông tin, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai đã nhanh chóng tổ chức cứu vớt người và phương tiện kịp thời cách đó 500 mét.
Cùng ngày, trong lúc em Cao Thủy Dương, thường trú tại phường Duyên Hải đang chơi tại khu vực bờ kè sông Hồng thuộc khu vực mốc 101 bờ sông biên giới phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai, không may bị trượt chân rơi xuống sông Hồng.
Lúc này tổ công tác của đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai đang tuần tra gần đó đã phát hiện, cứu vớt kịp thời.